Thủ tướng Chính phủ vừa quyết định xuất cấp gạo từ nguồn dự trữ quốc gia.
Để hỗ trợ cho nhân dân tỉnh Bình Phước trong thời gian giáp hạt năm 2020.
Cụ thể, Thủ tướng Chính phủ giao Bộ Tài chính xuất cấp không thu tiền 258,67 tấn gạo.
Từ nguồn dự trữ quốc gia hỗ trợ tỉnh Bình Phước để cứu đói cho nhân dân.
Trong thời gian giáp hạt năm 2019.
Thủ tướng Chính phủ giao Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Chịu trách nhiệm về tính chính xác của nội dung và số liệu báo cáo.
Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Phước tiếp nhận và sử dụng số gạo được cấp.
Bảo đảm hỗ trợ kịp thời, đúng đối tượng theo quy định.
Trường hợp sau khi thực hiện vẫn còn khó khăn, tỉnh Bình Phước báo cáo.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, Bộ Tài chính để trình Thủ tướng Chính phủ.
Xem xét tiếp tục hỗ trợ theo quy định.